Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến dự lễ khởi công dự án tổ hợp Thiên đường sữa Mộc Châu.
Khảo sát thực tế việc triển khai quy hoạch khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Đồng thời thị sát dự án cao tốc Hòa Bình Mộc Châu tỉnh Sơn La tại điểm cuối tuyến nút giao với quốc lộ 43, xã Phiêng Luông, huyện Mộc Châu.
Dự án cao tốc Hòa Bình Mộc Châu có tổng chiều dài đoạn tuyến khoảng 85 km.
Dự án có điểm đầu tại nút giao quốc lộ 6 tại km 66 đến 700 thuộc địa phận xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Và điểm cuối tại nút giao với quốc lộ 43 thuộc địa phận bản Muống, xã Phiêng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đây là dự án đã được Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt từ năm 2019 theo hình thức đầu tư đối tác công tư.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai dự án gặp một số khó khăn vướng mắc.
Do vậy, hiện nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La và tỉnh Hòa Bình đã kiến nghị dừng thực hiện dự án đầu tư theo phương thức PPP và chuyển sang hình thức đầu tư công.
Trực tiếp kiểm tra thị sát tại điểm cuối dự án tại xã Phiêng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ ngành và địa phương phối hợp nghiên cứu xây dựng thêm các nút giao phù hợp để khi tuyến đường này hoàn thành đúng tiến độ.
Ủy ban nhân dân hai tỉnh Sơn La và Hòa Bình phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan có liên quan.
Nghiên cứu, đề xuất phương án đầu tư phù hợp với quy định của pháp luật hiện hành.
Trong đó có hình thức đầu tư công để tiếp tục triển khai đầu dự án theo quy hoạch bảo đảm tiết kiệm, hiệu quả, đúng pháp luật.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ đã dự lễ khánh thành tổ hợp Thiên đường sữa Mộc Châu.
Dự án này góp phần thúc đẩy mạnh mẽ cơ cấu lại ngành nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Nâng cao giá trị gia tăng, hình thành chuỗi sản xuất, tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp bền vững.
Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định điều động hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đồng thời bổ nhiệm hiệu trưởng mới đối với trường Đại học An ninh Nhân dân.
Theo đó, Thiếu tướng Phan Xuân Tuy, Hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Được điều động giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Đồng thời, Thiếu tướng Đoàn Minh Lý, Phó Cục trưởng Cục An ninh Nội địa.
Được bổ nhiệm giữ chức vụ hiệu trưởng trường Đại học An ninh Nhân dân kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã trao các quyết định về công tác cán bộ đối với hai đồng chí Phan Xuân Tuy và Đoàn Minh Lý.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Trần Quốc Tỏ chúc mừng Đảng ủy Ban Giám hiệu Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và chúc mừng đối với hai đồng chí đã được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Tin tưởng trong vai trò mới, tân hiệu trưởng trường Đại học An ninh Nhân dân sẽ không ngừng phấn đấu.
Tiếp tục rèn luyện, phát huy kinh nghiệm và trải nghiệm của bản thân.
Để xây dựng đơn vị trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Chiều qua, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Tuyên Quang.
Trong thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Tuyên Quang đã luôn đoàn kết, nỗ lực, vượt khó.
Chủ động nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp công tác công an.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện chính trị lớn trên địa bàn.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 98.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, công tác hậu cần kỹ thuật được đảm bảo.
Các dự án, đề án được triển khai nhanh chóng, đảm bảo tiến độ, quy định về thủ tục.
Quy trình đầu tư đáp ứng thực tiễn công tác chiến đấu đặt ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận.
Biểu dương những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, yêu cầu công an tỉnh cần tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ, chỉ tiêu công tác được giao.
Quán triệt triển khai thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tổ chức tốt công tác nắm tình hình, chủ động tham mưu, giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tại Học viện An ninh Nhân dân Bộ Công an đã diễn ra lễ bế mạc hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Đây là hội thi có số lượng giảng viên tham gia đông nhất từ trước đến nay.
Được tổ chức ở 5 lĩnh vực với 6 hội đồng.
Với sự tham gia của 96 giảng viên đến từ 4 học viện, 4 trường đại học trong Công an Nhân dân trong cả nước.
Sau 8 ngày làm việc, ban tổ chức, ban giám khảo hội thi đã lựa chọn ra các cá nhân tập thể xuất sắc nhất.
Gồm 5 giải toàn đoàn, 18 giải.
Theo lĩnh vực.
Giải cá nhân.
Thông qua hội thi đã lựa chọn những giảng viên tiêu biểu trong phong trào dạy giỏi để tôn vinh, nhân rộng điển hình tiên tiến.
Từ đó góp phần thúc đẩy phong trào thi đua dạy giỏi tại các trường Công an Nhân dân ngày càng phát triển.
Góp phần đổi mới toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Cũng tại buổi lễ, Thừa ủy quyền Bộ trưởng Bộ Công an.
Ban tổ chức cuộc thi đã tặng bằng khen cho 6 cá nhân đạt giải nhất.
Tặng bằng khen của Bộ Công an cho các đoàn đạt giải cao tại hội thi.
Trao tặng giấy khen của Cục Đào tạo cho 21 cá nhân đạt giải nhì và 43 giảng viên đạt giải ba.
Sau hơn 3 tháng tổ chức huấn luyện, sáng nay, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ bế giảng huấn luyện công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2022.
Năm 2022, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Tổ chức tiếp nhận, quản lý và huấn luyện.
Cho 1.044 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân của 6 địa phương.
Các chương trình kế hoạch huấn luyện đã đảm bảo tiến độ và chất lượng nội dung chương trình huấn luyện.
Trong đó đã tổ chức các lớp đào tạo truyền đạt những kiến thức, nội dung cơ bản về chính trị.
Pháp luật nghiệp vụ, rèn luyện phẩm chất đạo đức, ý thức tổ chức kỷ luật.
Các chiến sĩ mới đã có sự trưởng thành về thể lực, thành thục kỹ chiến thuật tác chiến.
Kỹ năng chiến đấu và sử dụng thành thạo một số loại vũ khí, công cụ hỗ trợ trong thực hiện nhiệm vụ.
Đây là những tiền đề quan trọng để khi thực hiện những nhiệm vụ yêu cầu tại công an các địa phương.
Các chiến sĩ mới sẽ phát huy hiệu quả những kỹ năng đã được huấn luyện, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong thời gian tới. Đồng thời, mỗi chiến sĩ mới sẽ tiếp tục học tập, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại đơn vị, nỗ lực phấn đấu, đặt mục tiêu phục vụ lâu dài trong lực lượng công an nhân dân. Thưa quý vị, tại địa bàn thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, dù chỉ ra đời chưa đầy một năm, nhưng mô hình tổ liên kết bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực cổng bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái đã phát huy hiệu quả tích cực, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại đây. Đã thành thông lệ, hơn nửa năm nay, cứ mỗi buổi chiều, các thành viên của tổ liên kết bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực cổng bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái lại tập trung đi tuần tra tại đây. Với nhiệm vụ chính là nhắc nhở người